Vào khoảng 9 giờ sáng ngày 17 tháng 11 theo giờ địa phương, tức khoảng 6 giờ sáng cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Jackson.
Thủ đô Port Moresby, Papua New Guinea, bắt đầu chương trình tham dự tuần lễ cấp cao APEC lần thứ 26.
Theo chương trình, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có cuộc gặp với Thủ tướng Papua New Guinea.
Tham dự lễ đón với các nhà lãnh đạo APEC của Thủ tướng nước chủ nhà.
Dự đối thoại với Hội đồng Tư vấn Doanh nghiệp APEC và dự phiên đối thoại theo nhóm.
Dự đối thoại giữa các nhà lãnh đạo APEC với lãnh đạo các quốc đảo Thái Bình Dương.
Gặp Thủ tướng Vanuatu, tiếp Liên minh Nghị viện Mỹ.
Trong ngày tiếp theo, Thủ tướng sẽ dự đối thoại giữa các nhà lãnh đạo APEC với Quỹ tiền tệ quốc tế.
Dự một số phiên họp kín và làm việc của lãnh đạo các nền kinh tế APEC.